Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 28 tháng 9, Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức chiến dịch gia quân làm sạch biển và tọa đàm chung tay vì một cộng đồng không rác thải nhựa, trách nhiệm nhà quản lý, doanh nghiệp, truyền thông.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn vào năm 2019, góp phần lan tỏa mạnh mẽ các phong trào chống rác thải nhựa trên cả nước.
Tại lễ phát động, gần 2.000 người là lãnh đạo các bộ ngành trung ương, đại diện lãnh đạo 11 tỉnh thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Định.
Cùng với hơn 2.000 cán bộ công chức, lực lượng quân đội, công an, đoàn viên thanh niên tại thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân hưởng ứng.
Đây là chuỗi các hoạt động nằm trong chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn vào năm 2019, được Liên Hợp Quốc chú trọng, tập trung vào vấn đề ô nhiễm rác thải.
Theo đó, khuyến khích tất cả các quốc gia và địa phương cùng nhau hành động để chống lại ô nhiễm rác thải nhựa.
Cũng trong sáng cùng ngày, tọa đàm chung tay vì một cộng đồng không rác thải nhựa, trách nhiệm của nhà quản lý doanh nghiệp truyền thông được tổ chức.
Nhằm xây dựng các giải pháp hữu hiệu để giảm thiểu tiêu thụ, tăng cường tái sử dụng, tái chế chất thải nhựa đến cộng đồng người dân.
Phấn đấu đạt được mục tiêu đến năm 2025, cả nước không sử dụng đồ nhựa dùng một lần.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, thành phố sẽ tiếp tục thí điểm vận hành ứng dụng công nghệ trông giữ xe qua điện thoại di động iParking.
từ ngày một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Việc trông giữ xe qua điện thoại di động iParking qua 2 năm thí điểm đã khẳng định nhiều ưu điểm.
Người dân thuận tiện trong việc tìm kiếm điểm đỗ xe, minh bạch trong thu chi, chống thất thoát ngân sách và từng bước thực hiện giảm dần thanh toán bằng tiền mặt.
Góp phần từng bước xây dựng thành phố thông minh.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã yêu cầu cơ quan chức năng nghiên cứu đề xuất để triển khai chính thức việc ứng dụng công nghệ này.
Đồng thời yêu cầu xử lý nghiêm, thu hồi giấy phép trông giữ phương tiện đối với cá nhân, tổ chức vi phạm trong trông giữ phương tiện.
Mới đây, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đề xuất trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi cần tăng thêm 3 ngày nghỉ vào dịp Tết Dương lịch, ngày gia đình và dịp Quốc khánh.
Ngoài ra thì giờ làm việc cần phải giảm từ 48 giờ một tuần xuống chỉ còn 44 giờ một tuần.
Đề xuất này đang nhận được sự quan tâm của xã hội, đặc biệt là công nhân lao động.
Hai phương án được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đưa ra là.
Một là nghỉ thêm 3 ngày dịp Quốc khánh, dịp này sẽ nghỉ 4 ngày từ mùng 2 đến mùng 5 tháng 9 hàng năm.
Phương án 2 là nghỉ thêm một ngày vào ngày gia đình Việt Nam 28 tháng 6 và 2 ngày thêm vào dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Thực tế của Việt Nam của chúng ta thì lại có một cái quỹ thời gian làm việc tương đối cao so với các nước trên thế giới và khu vực.
Cụ thể chúng ta là có cái thời gian làm việc.
Hiện nay chúng ta làm việc là 48 giờ trong một cái tuần và thời gian nghỉ lễ Tết của chúng ta chỉ có 10 ngày.
Trong lúc đó thì rất nhiều các cái quốc gia khác đã có cái thời gian nghỉ lễ Tết rất là cao.
Ví dụ trong cái khu vực thì chúng ta thấy rằng là Campuchia họ có đến 28 cái ngày nghỉ lễ Tết, Indonesia là 20 ngày. Bên cạnh đó.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam mong muốn không đặt hết gánh nặng tăng trưởng kinh tế và năng suất lao động lên đôi vai người lao động.
Mà cần đánh giá đúng hơn trách nhiệm của người sử dụng lao động.
Theo đó, đơn vị này đề nghị xem xét giảm thời giờ làm việc bình thường của người lao động từ 48 xuống 44 giờ trong một tuần.
Theo cái số liệu của Bộ Y tế thống kê khám sức khỏe định kỳ.
Cái giai đoạn 2011 đến 2016 thì sức khỏe loại 1 của công nhân chúng ta lại còn lại có trên 19.
Giảm đi 16% cái sức khỏe lần một.
Trong lúc đó thì công nhân lao động mà có cái sức khỏe loại 4, loại 5.
Tức là cái loại sức khỏe kém thì lại tăng lên từ 8,5% lên là 11.
Đề xuất trên cũng nhận được sự đồng tình của nhiều người lao động.
Theo họ, giảm giờ làm cho công nhân lao động để tái tạo sức lao động và đảm bảo bình đẳng giữa công nhân lao động và khối hành chính văn phòng.
Đầu năm của con đi học này, chúng tôi muốn được nghỉ thêm để được đưa các con trong những ngày đầu tiên đi học.
Để các con được đỡ bỡ ngỡ và đỡ sợ sệt khi những ngày nhất là các bạn mới vào lớp 1.
Công ty chúng tôi cách đây khoảng một thời gian ngắn gần đây cũng đã được giảm giờ làm.
Theo hai buổi thứ bảy, chủ nhật, cuối tuần chúng tôi được nghỉ.
Mà tôi cũng rất là mong muốn được như vậy vì chúng tôi còn con cái này, chồng con này, việc gia đình.
Tôi cũng muốn như vậy để có nhiều thời gian hơn để bên.
Gia đình hơn. Chúng tôi mà phải làm quá nhiều giờ liên tục như thế thì thứ nhất là sức khỏe chúng tôi không thể đảm bảo được.
Thứ hai là không có nhiều thời gian để dành cho gia đình, con cái để chăm sóc các con tốt hơn.
Dành nhiều thời gian để chăm sóc sức khỏe bản thân để đảm bảo công việc hơn.
Hiện nay đã có nhiều doanh nghiệp thực hiện việc nghỉ ngày thứ bảy, tức là giảm giờ làm xuống 40 giờ một tuần.
Việc tăng ngày nghỉ lễ, giảm giờ làm cho công nhân lao động là hợp với xu hướng tiến bộ tăng lương.
Giảm giờ làm. Thế nhưng điều chỉnh như thế nào, các cơ quan soạn thảo cũng cần lấy ý kiến rộng rãi.
Để phù hợp giữa lợi ích của người lao động và các doanh nghiệp sản xuất.
nhân kỷ niệm năm mươi tám năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy mùng bốn tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Mùng 4 tháng 10 năm 2019 và 18 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10 năm 2001.
Mùng 4 tháng 10 năm 2019, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức thực hiện phát sóng chương trình Chúng tôi là lính cứu hỏa năm 2019. Chương trình nhằm tôn vinh các tấm gương cán bộ chiến sĩ.
tổ chức thực hiện phát sóng chương trình chúng tôi là linh cứu hỏa năm hai nghìn mười chín
Kỹ năng trong công tác này, đồng thời mong muốn người đứng đầu các cơ sở nêu cao ý thức chấp hành pháp luật, góp phần kiềm chế số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Bên cạnh các tiết mục giao lưu nghệ thuật.
Tại chương trình trực tiếp những cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương.
Sẽ chia sẻ những câu chuyện trong quá trình công tác chiến đấu.
Bên cạnh những khó khăn vất vả khi tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng công an nhân dân cũng nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ, ghi nhận rất lớn từ phía quần chúng nhân dân.
Đây sẽ tiếp tục là nguồn động viên để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nối truyền thống vẻ vang.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, theo thống kê của Công an thành phố Hà Nội.
Tính từ đầu năm 2019 đến nay, toàn tỉnh trên địa bàn thủ đô đã xảy ra 278 vụ cháy.
làm chết 14 người, bị thương 21 người, thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 40 tỷ đồng.
Trong đó có nhiều vụ cháy có diễn biến phức tạp, cháy lan nhanh chóng do người dân báo cháy chậm.
Và các lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ xử lý sự cố lúc ban đầu chưa hiệu quả.
Do đó, việc xây dựng, củng cố và duy trì hoạt động đội phòng cháy chữa cháy cơ sở trong các khu cụm dân cư.
Là nhiệm vụ mà Công an thành phố Hà Nội đã và đang tập trung tăng cường triển khai.
Qua đó thì giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do cháy gây ra.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của nhân dân.
Những buổi huấn luyện thực tế với các tình huống giả định như thế này.
Thường xuyên được công an quận Hoàng Mai tổ chức.
Qua đó đã giúp cho các thành viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở, bảo vệ dân phố.
Có thể nắm được các kỹ năng xử lý khi đám cháy mới phát sinh.
Thực tế, khi cháy xảy ra trong khu dân cư.
Có những khu vực địa bàn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mất rất nhiều thời gian mới có thể tiếp cận triển khai đội hình.
Do nhà dân nằm sâu trong các ngõ nhỏ.
Nếu như ngay từ đầu, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Có thể xử lý một cách bài bản, hiệu quả.
Thì thiệt hại do cháy gây ra sẽ được giảm thiểu một cách đáng kể. Trên địa bàn phường Thịnh Liệt thì đội phòng cháy chữa cháy và bảo vệ dân phố phường Thịnh Liệt đã tham gia chữa cháy được 5 vụ.
Ở trên địa bàn huyện Thượng Liệt. Cũng may mắn là những vụ này đều những vụ cháy mà anh em đã tích cực tham gia, đồng thời cũng đến kịp thời cho nên là không xảy ra cái tai.
Về người, còn tài sản thì thiệt hại ít. 9 tháng đầu năm, trên địa bàn quận thì có xảy ra 30 vụ cháy nổ cùng sự cố cháy nổ lớn nhỏ.
So với cùng kỳ năm 2018.
Thì chúng tôi đã giảm hơn 50% các vụ cháy nổ.
Cũng như là sự cố cháy nổ lớn nhỏ.
Chúng tôi đều tập trung để tuyên truyền vận động.
Và trang thiết bị những công tác phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo phục vụ cái bốn tại chỗ.
Luôn luôn có thể xử lý những sự cố khi xảy ra.
Hiện nay, thành viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tại các phường trên địa bàn thành phố.
Chủ yếu là lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố.
Cùng một lúc kiêm nhiệm nhiều nhiệm vụ.
Trong phối hợp đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Hầu hết là những người đã lớn tuổi.
Nên trong thực tế.
Việc duy trì công tác thường trực.
Sẵn sàng chủ động xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra.
Của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Về sự nhiệt tình của anh em trong đội dân phòng.
Thì chúng tôi đánh giá rất là cao.
Người ta chỉ có thể là chủ động và đồng ý.
Cũng như là nhiệt huyết.
Thì họ mới tham gia về cái tổ dân phòng này.
Bởi vì nếu như đã tham gia rồi.
Thì chấp nhận cả cái việc là có thương tích nữa.
Chứ không phải là không.
Các phường là nên tuyển chọn những thanh niên.
Có thể là những đồng chí mà vừa.
Hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
Hoặc nghĩa vụ chiến sĩ.
Thực hiện nghĩa vụ trong Công an Nhân dân.
Về để tuyển chọn vào tham gia.
Cái lực lượng dân phòng.
Và chúng tôi cũng sẽ tăng cường hơn nữa.
Trong công tác huấn luyện.
Tháng 7 năm.
học viên hồ chí minh

Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt đầu triển khai.
Giao nhiệm vụ quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở.
Cho đội ngũ cảnh sát khu vực.
Công an xã.
Với mục tiêu là đội ngũ này.
Sẽ trực tiếp thực hiện công tác hướng dẫn nghiệp vụ.
Duy trì, tổ chức hoạt động của lực lượng dân phòng.
Bảo vệ dân phố.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, để đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Hoạt động thực chất, hiệu quả như mong muốn.
Thì việc kịp thời trang bị.
Các trang phục, phương tiện chữa cháy.
Cũng cần phải được đầu tư.
Quan tâm hơn nữa.
Sáng ngày hôm qua.
Tại trại giam Gia Trung, Bộ Công an.
Ở huyện Mang Giang, Gia Lai.
Cụm công tác Đảng và công tác quần chúng số 5.
Thuộc cục C 10 Bộ Công an.
Đã bế mạc hội diễn nghệ thuật quần chúng lần thứ tư năm 2019.
Hội diễn lần này có sự tham dự.
Của 180 diễn viên đại diện.
Cho hơn 2.100 cán bộ chiến sĩ, công nhân viên.
Của 8 đơn vị trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc.
Cụm 5 đóng chân trên địa bàn 6 tỉnh.
Duyên hải miền Trung và Tây Nguyên.
Gồm trại giam Kim Sơn, cơ sở giáo dục bắt buộc A1.
Trại giam Đắc Tân, trại giam Sông Cái.
Trại giam Gia Trung, trại giam Đắc Trung.
Trại giam Xuân Phước và trại giam A2.
Đây là dịp để các cán bộ chiến sĩ diễn viên.
Của 8 đơn vị trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Giao lưu văn nghệ, học hỏi.
Nâng cao đời sống tinh thần.
Đồng thời nêu cao tinh thần đoàn kết.
Phát huy kết quả tập luyện, tham gia tích cực trách nhiệm.
Tạo khí thế vui tươi phấn khởi.
Khắc phục những khó khăn, nỗ lực phấn đấu.
Học tập rèn luyện, thực hiện xuất sắc nhiệm vụ công tác.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao.
46 giải A, B, C cho 5 thể loại dự thi.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh.
Bắt tạm giam đối với Võ Anh Kiệt.
Sinh năm 1982, thường trú.
Tại ấp Hạnh Mỹ, xã Mỹ Long Bắc.
Huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Võ Anh Kiệt là giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại và quảng cáo.
Giải trí AK, địa chỉ số 19.
Đường 29 phường 4 quận 4.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và dịch vụ du lịch quốc tế Anh Kiệt.
Địa chỉ tại lầu 3 số hai trăm.
Đường Khánh Hội, phường 6, quận 4.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Hai công ty nói trên không được Tổng cục Du lịch.
Cấp phép hoạt động du lịch lữ hành.
Nhưng Võ Anh Kiệt đã tổ chức hoạt động du lịch.
Lữ hành trái phép. Kiệt tạo lập.
Để quảng cáo đăng tải các thông tin.
Hình ảnh các gói tour du lịch quốc tế.
Tư vấn mời gọi khách hàng đặt tour.
không đúng sự thật nhằm lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền của khách hàng. Đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã tiếp nhận đơn của 95 bị hại.
Tố giác Võ Anh Kiệt lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hơn 9,5 tỷ đồng.
Ba cây vàng SGC.
Và 1.000 usd.
Từng có 3 tiền án về tội gây rối.
Trật tự công cộng và trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trần Võ Quốc Tuấn, trú tại phường An Hòa.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vừa bị công an thị xã Ngã Bảy khởi tố và tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 26 tháng 8.
Tấn phá khóa đột nhập vào một ngôi nhà.
Trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Xẻo Vông C.
Xã Hiệp Lợi, thị xã Ngã Bảy.
Trộm được một xe mô tô.
Nhận được tin báo, công an thị xã Ngã Bảy bắt được Trần Võ Quốc Tuấn.
Bước đầu đối tượng khai nhận.
Từ đầu tháng 7 đến khi bị bắt.
Đã thực hiện chót lọt 8 vụ trộm trên địa bàn.
Thị xã Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Lấy được 4 xe mô tô, 2 laptop.
Và nhiều tài sản giá trị khác đem bán lấy tiền tiêu xài.
Khám xét nhà trọ của Tuấn.
Cơ quan công an thu được nhiều hung khí và công.
do đối tượng trọng cấp được
vào chiều qua ngày hai mươi tám tháng chín
Trong lúc đi chơi cùng một nhóm bạn.
Ở khu vực hồ thuộc khu biệt thự Đỉnh Long.
Phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Hai học sinh lớp 8 đã bị đuối nước thương tâm.
Do được nghỉ học nên.

Học sinh của trường trung học cơ sở Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Đã đi dạo quanh bờ hồ thuộc khu biệt thự Đỉnh Long.
Khoảng 16 h 15 phút, hai em Lương Hữu Văn và Trịnh Thế Anh.
Đều sinh năm 2006, học sinh lớp 8B.
Đã bám vào một sợi dây để lội xuống hồ.
Nhưng sau đó bị trượt chân ngã xuống chỗ nước sâu.
Các bạn cùng nhóm đã gọi người đến cấp cứu.
Nhưng không kịp. Hiện cơ quan chức năng.
Đang phong tỏa hiện trường để điều tra vụ việc.
Sau đợt mưa lũ đầu tháng 9 vừa qua.
Bờ sông Thạch.
Đoạn qua xã Triệu Thuận và Triệu Giang.
huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã xuất hiện hiện tượng sạt lở rất nghiêm trọng.
Ăn sâu vào đất liền.
Sạt lở đã uy hiếp con đường giao thông.
Nối một số thôn của xã.
Nhiều nhà dân đang đứng trước nguy cơ.
Bị đổ sụp xuống sông.
Nơi bị sạt lở nghiêm trọng nhất là đoạn sông.
Thuộc thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang.
Khu vực sạt lở dài khoảng 500 m.
Khoét sâu vào con đường dân sinh liên thôn khoảng 5 m.
Những bụi tre lớn mà người dân trồng.
Để chống sạt lở cũng bị chốc gốc đổ xuống sông.
Theo người dân địa phương, tình trạng sạt lở.
Đã diễn ra nhiều năm nay, hiện dọc bờ sông.
Xuất hiện rất nhiều điểm sạt lở.
Vết nứt dài nguy hiểm nhằm hạn chế sạt lở.
Lấn sâu, người dân đã cắm cọc tre.
Đổ trụ bê tông nhưng vẫn không ngăn được dòng sông.
Nước sông Thạch Hãn hàng ngày.
Nuốt chửng từng con đường mảnh vườn.
Đe dọa cuộc sống của người dân.
Thưa quý vị, liên tiếp những ngày vừa qua.
Chất lượng không khí ở Hà Nội.
Và một số tỉnh miền Bắc luôn nằm.
Trong mức kém với chỉ số chất lượng.
Không khí AQI phổ biến.
Từ 120 đến 160.
Cá biệt có ngày thì Hà Nội còn vượt ngưỡng 190.

Trên 150 là ngưỡng có thể ảnh hưởng.
Xấu đến sức khỏe của con người.
Và đây là kết quả quan trắc của tổ chức.
Giám sát chất lượng không khí Airvision.
Mặc dù những con số trên chỉ là.
Thông tin tham khảo nhưng không thể phủ nhận.
Thực tế là không khí tại Hà Nội và một số tỉnh.
Thành đang ô nhiễm rất nghiêm trọng.
Trong khi thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc đã có những bước đi.
Đúng hướng để nỗ lực thoát khỏi nhóm.
Thành phố ô nhiễm nhất trên thế giới thì thủ đô.
Hà Nội của chúng ta không ngoại trừ khả năng.
Lại rơi vào top này. Vâng, và thưa quý vị.
Chất lượng không khí đi xuống là do.
Có nhiều nguồn phát thải độc hại.
Trong đó có tới 60.
Lượng khí thải đến từ phương tiện giao thông.
Và đây là một vấn đề đáng lo ngại.
Và cần có biện pháp kiềm chế lâu dài bền vững.
Chứ không chỉ trông chờ vào những cơn mưa.
Để giảm thiểu mức độ ô nhiễm.
Mật độ giao thông dày đặc.
Xe máy cũ kỹ nhả khói đen kịt.
Trên đường phố, xe buýt nhả khói.
Mù mịt mỗi khi ra vào bến.
Theo thống kê, Hà Nội có khoảng xấp xỉ.
Năm triệu xe máy, gần 1 triệu ô tô.
Với lượng khí thải lớn lên tới.
Hàng triệu tấn CO2, hàng trăm nghìn tấn.
No 2 và SiO 2.
Đây là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến.
Chất lượng không khí tại Hà Nội trở nên tồi tệ như tuần qua.
Những người đi xe máy hay thậm chí.
Là cả những người đi bộ cũng cảm thấy.
Vô cùng khó chịu và mệt mỏi trong những ngày này.
Đặc biệt là vào khung giờ cao điểm sáng và chiều. Cái đó thì không dặn các cháu nói chung.
của trên đường tham gia giao thông đó
Được. Nhiều xe tham.
Gia giao thông đâm ra nó cái khí thải nó rất nhiều, do đó nó tạo nên.
Bầu không khí rất là ngột ngạt của cái trên cái đường tham gia giao thông đó. Do đó là cảm thấy là bầu không khí nó nặng lắm.
Nó đi chậm lại.
Thì tất cả các cái xe máy.
Nó dồn cái khí thải ra cùng một lúc.
Cộng với cả ô tô nữa.
Do đó là cái lượng không khí bơm vào.
Nó không kịp đổ.
Do đó là dạng tuổi như chúng tôi.
mà những người tham gia giao thông lúc đó
Người ta phải kéo khẩu trang xuống thì không thể chịu nổi.
Vì nó không khí nó rất là đặc, vì nó thiếu oxy.
Chất lượng không khí mỗi năm một.
Kém hơn trước.
Bởi vì sao? Xe cộ nhiều lên, ô tô nhiều lên.
Đi đường nhiều lúc.
Xe đã nhiều thì nó phải đi chậm.
Đi chậm thì cái hơi xăng khói nó thải ra. Từ năm 2015.

Đã có lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải.
Đối với mô tô gắn máy có dung tích từ.
175 trở lên trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Làm tiền đề để áp dụng cho các dòng xe khác.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa thể đưa ra.
Một tiêu chuẩn chung cho xe máy.
Và việc kiểm soát vấn đề khí thải của xe máy.
Gần như bị thả trôi nhiều năm qua.
Mà không thể quản lý.
Theo các chuyên gia, một trong số các nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm này.
Còn đến từ quy hoạch xây dựng.
Tại Hà Nội, khi xây dựng quá nhiều nhà cao tầng.
Nhồi quá nhiều dân vào đô thị.
Khiến mật độ phương tiện cũng tăng theo tỷ lệ thuận.
Và sau nhiều lần hô hào trong việc kiểm soát.
Phương tiện cá nhân thì cho đến nay.
Chúng ta vẫn chưa có các biện pháp để kiềm chế.
Tốc độ gia tăng chóng mặt của các loại phương tiện.
Chúng ta đang có cái thấy rằng là.
Rất là nhiều các ô tô xe máy.
Làm thế nào đấy để chúng ta hạn chế.
Những nguồn phát thải của ô tô xe máy.
Giảm số lượng, đúng không?
Hay là tăng cường.
Các cái chất lượng xe.
Tăng cường chất lượng nhiên liệu.
Tăng cường cái giao thông công cộng. Rồi chúng.
Ta tăng cường đi bộ.
Rồi giải pháp về quy hoạch.
Trong các cái sử dụng xe máy.
Có sử dụng một cách thông minh.
Làm sao mà tắt máy.
Khởi động máy ở ngã tư.
Thế nào để cho giảm thiểu ô nhiễm.
Để chúng ta phải tăng cường đi.
Bảo dưỡng xe máy.
Nói ví dụ thế.
Thế rồi cũng phải làm cũng góp phần.
Để mà phát hiện ra các cái nguồn ô nhiễm.
Để chúng ta cùng với các cơ quan.
Nhà nước, doanh nghiệp.
Để bảo vệ một cái bầu không khí.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cảnh báo.
Cần đẩy mạnh các biện pháp xây dựng.
Hạ tầng giao thông thông thoáng.
Tránh tình trạng kẹt xe, tắc đường.
Đây là một trong những nguồn phát thải lớn nhất hiện nay.
Và thực tế đã chứng minh.
Những thành phố nào trên thế giới?
Có tình trạng tắc đường càng nghiêm trọng.
Thì không khí tại thành phố đó càng ô nhiễm.
Chất lượng không khí những ngày qua là lời cảnh báo.
Cho tình trạng ô nhiễm không khí trầm trọng ở Hà Nội.
Đây là một bài học đã có trước đây.
Ở các quốc gia trên thế giới như Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia.
Khi quá tập trung vào phát triển đô thị.
Tốc độ đô thị hóa cao.
Không kiểm soát được mật độ dân cư.
Và số lượng phương tiện.
Mà không đánh giá được những tác hại khí thải phương tiện.
Mang đến cho bầu không khí.
Dẫn đến những hệ lụy dai dẳng.
Kéo dài suốt hàng chục năm cho các thế hệ sau này.
Quý vị thân mến.
Thời tiết mùa thu thật đẹp.
Và mang lại cho chúng ta rất nhiều cảm xúc.
Đặc biệt là với thời tiết miền Bắc.
Thì mùa thu đến cũng khiến cho con người ta.
Bị thôi thúc bước ra ngoài.
Hòa mình với thiên nhiên đất trời.
Chính vì thế, những điểm đến du lịch gắn liền với thiên nhiên.
Thì luôn được nghĩ đến trong tiết trời này.
Và đặc biệt là vào những ngày cuối tuần như ngày hôm nay.
Vâng, với chủ đề du lịch.
Thì ngày hôm nay chuyên mục Có thể bạn quan tâm.
Sẽ cung cấp đến quý vị nhiều thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, trong tháng 9.
Khách quốc tế đến nước ta đạt hơn 1,5 triệu lượt người.
Đây là tháng thứ hai liên tiếp.
Và là tháng thứ tư trong năm.
Ngành du lịch Việt Nam đạt được con số này?
Theo số liệu do Tổng cục Thống kê công bố.
Trong ngày 28 tháng 9.
Có 1,56 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
trong tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tăng 3,2% so với tháng trước.
So với cùng kỳ năm trước, khách quốc tế đến Việt Nam.
Trong đó khách đến từ châu Á và châu Phi.
Cùng tăng 33.
Từ châu Mỹ tăng 13.
Từ châu Âu tăng 5,6.
Châu Úc giảm 0,3.
Tính chung 9 tháng qua.
Khách quốc tế đến Việt Nam đạt gần 12,9 triệu lượt.
Trong đó nhiều nhất là khách đến từ Trung Quốc.
Với 3,97 triệu lượt.
Hàn Quốc đạt hơn 3,1 triệu lượt.
Nhật Bản hơn 712.000 lượt.
Thông tin tiếp theo sẽ rất đáng quan tâm.
Với những ai mà đang kinh doanh.
Trong lĩnh vực lữ hành và dịch vụ du lịch.
Cho người nước ngoài.
Theo tính toán dự kiến thì vào tháng 4 năm sau.
Sẽ có khoảng 50.000 người nước ngoài.
Đến Việt Nam.
Để xem giải đua xe công thức 1 tại Hà Nội.
Giải đấu diễn ra từ ngày ba đến ngày 5 tháng 4.
Ước tính sẽ có khoảng 300 đến 350 nghìn khách.
Trong đó có khoảng 50 người nước ngoài.
Sẽ đến với sự kiện.
Cũng như các hoạt động liên quan.
Một trong những sự kiện bên lề đáng chú ý của giải đấu.
Là đại nhạc hội sẽ được tổ chức.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Có sự góp mặt của nhiều ca sĩ nổi tiếng thế giới.
Và Việt Nam.
Đơn vị tổ chức giải đua này cho biết.
Sẵn sàng hợp tác khai thác tối đa sự.
Với các doanh nghiệp lữ hành.
Để giải đấu đến với nhiều người xem nhất có thể.
Và đây rõ ràng là cơ hội lớn.
Với du lịch Việt Nam nói chung.
Và các công ty lữ hành dịch vụ du lịch nói riêng.
Trở lại với câu chuyện về mùa thu như đã nói.
Ở đầu chuyên mục.
Mùa thu miền Bắc với thời tiết đặc trưng.
Mang lại cho thiên nhiên những vẻ đẹp thơ mộng.
Và bây giờ chúng tôi xin được gợi ý cho quý vị.
Một vài điểm đến du lịch lý tưởng.
Cho kế hoạch du lịch mùa thu của quý vị.
Mùa thu Hà Nội là niềm cảm hứng.
Cho hàng loạt các tác phẩm thơ ca.
Bởi mùa thu Hà Nội có sức hấp dẫn lạ kỳ.
Với nét đẹp lãng mạn cổ kính.
Không chỉ mùa sấu rụng, mùa lá vàng bay.
Mùa có những sợi nắng vàng.
Mùa có những cơn gió thu se lạnh.
Mà còn bởi những con phố ngào ngạt hương hoa sữa.
Hà Nội là điểm đến lý tưởng vào mùa thu.
Vùng đất nổi tiếng nhất.
Với những vạt tam giác mạch bạt ngàn vào mùa thu.
Làm say đắm lòng người.
Chính là Hà Giang.
Đến những địa điểm ở Hà Giang như.
Hoàng Su Phì, Xín Mần, Lũng Táo.
Phố Cáo, Sủng Là, Đồng Văn, Lũng Cú.
Du khách có thể chiêm ngưỡng.
Hoa chảy đều khắp đường đi.
Chắc chắn quý vị sẽ có những trải nghiệm lý thú.
Khi du lịch lên vùng đất địa đầu này.
Du lịch Sapa mùa thu.
Bạn sẽ được chiêm ngưỡng những thửa ruộng lúa chín vàng.
Uốn quanh triền đồi hùng vĩ đẹp tráng lệ.
Vào thời gian này.
Du khách tới Sapa thường để chiêm ngưỡng.
Mùa lúa chín vàng và chụp ảnh.
Lưu giữ những khoảnh khắc tuyệt đẹp này.
Chỉ với lịch trình 2 ngày cuối tuần.
Bạn đã có thể khám phá vùng đất này.
Vào mùa thu.
Vâng, không chỉ những nhóm bạn trẻ ạ.
Giờ đây nhiều người cao tuổi.
Cũng đã tổ chức thành các nhóm đi du lịch cùng với nhau.
Và trong Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay.
Chúng tôi cũng xin đưa ra những lưu ý.
Để những người cao tuổi có một chuyến đi trọn vẹn.
Lựa chọn thời điểm phù hợp.
Thời điểm du lịch liên quan đến thời tiết.
Đối với người cao tuổi đi trong thời tiết.
Quá nóng, quá lạnh hoặc mưa ẩm.
Là điều gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Vì vậy, thời điểm du lịch lý tưởng nhất.
Cho người cao tuổi vẫn là mùa thu.
Thời điểm này nhiệt độ ở mức vừa phải.
Khí trời dịu mát, cảnh thiên nhiên đẹp.
và cũng ít có mưa.
Rất phù hợp với sức khỏe người cao tuổi.
Lựa chọn hành trình cẩn thận.
Người lớn tuổi nên hạn chế.
Lựa chọn những hành trình dài ngày.
Hoặc di chuyển nhiều thời gian trong ngày.
Hạn chế lựa chọn những điểm tham quan.
Mang tính khám phá như leo núi, băng rừng.
Lặn biển hoặc phải đi bộ quá nhiều, nên chọn những nơi.
Có không khí ôn hòa, thanh tịnh.
Gần gũi thiên nhiên, những hành trình ngắn ngày.
Phù hợp với nhịp sinh học của người cao tuổi.
Khám sức khỏe trước chuyến đi.
Điều này phần nào giúp họ đánh giá được.
Tình hình sức khỏe của mình.
Có thể đáp ứng được yêu cầu của chuyến đi hay không.
Để từ đó có thể thay đổi quyết định kịp thời.
Hoặc có những sự chỉ dẫn từ bác sĩ.
Để chuẩn bị đầy đủ về sức khỏe.
Nên có người đồng hành.
Đi đến một nơi xa lạ.
Và có thể phải di chuyển nhiều.
Thì việc có người đi cùng.

Giúp người lớn tuổi cảm thấy an tâm hơn.
Và quan trọng là khi xảy ra vấn đề khó khăn.
Cũng sẽ có người san sẻ và giúp đỡ.
Ngoài việc có số điện thoại liên lạc của con cháu.
Cần có số liên lạc của hướng dẫn viên.
Hoặc đường dây nóng về du lịch.
Tại các điểm đến.
Nên tìm hiểu thực đơn.
Trong suốt chuyến du lịch.
Người lớn tuổi đặc biệt phải chú ý.
Đến vấn đề ăn uống khi đi du lịch.
Bởi tuổi già thường không tránh khỏi.
Những căn bệnh đi kèm.
Do đó nếu không cẩn thận trong ăn uống.
Có thể làm cho bệnh tái phát hoặc thậm chí trở nặng hơn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và ngay sau đây, những người đồng nghiệp của chúng tôi ở miền Nam sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng chú ý khác. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí ạ. Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bản tin sáng phương Nam. Chiều ngày 28 tháng 9, Công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét căn nhà số 29 đường Nguyễn Bỉnh Khiêm thuộc phường Đa Kao, quận Nhất.
Đồng thời trục xuất những người lạ.
Đang có mặt trong ngôi nhà trên.
Trước đó, việc thẩm phán và giảng viên kiểm sát.
Bị tố là bắt ba cháu nhỏ.
Đã gây xôn xao dư luận.
Theo đó, Công an quận 1 tp hcm.
Đã tổ chức khám ngôi nhà số 29.
Đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Đồng thời thuyết phục những người lạ.
Đang chiếm giữ căn nhà phải rời đi.
Tuy nhiên hai người trên vẫn cố thủ trong nhà.
Nên lực lượng công an buộc phải khống chế trục xuất.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9.
Một nhóm người trong đó có ông Nguyễn Hải Nam.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân quận 4.
Ông Lâm Hoàng Tùng, giảng viên trường đào tạo.
Nghiệp vụ kiểm soát tại tp hcm.
Đã đến ngôi nhà trên để bắt ba cháu nhỏ.
Đưa lên taxi nhưng bị phát hiện.
Sau đó nhóm người này chiếm giữ ngôi nhà.
Phía bị hại đã có đơn tố cáo đến cơ quan điều tra.
chiều ngày hai mươi bảy tháng chín công an quận một
Đã khởi tố vụ án xâm phạm nơi ở của người khác.
Đồng thời Tòa án Nhân dân tp hcm.
Cũng có quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Nguyễn Hải Nam.
Vì có liên quan đến vụ việc.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 9.
Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Đông Nam tp hcm.
Phối hợp với huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm lễ khánh thành hai con hẻm.
Và trao tặng hàng trăm phần quà.
Cho người dân, học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn đơn vị đóng quân.
Theo đó, tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Đông Nam tp hcm.
Phối hợp cùng chính quyền huyện Nhà Bè.
Xã Hiệp Phước triển khai công tác hành quân.
Dã ngoại xây dựng và nâng cấp bê tông hóa.
Tuyến hẻm nông thôn mới.
Tại tổ 7 ấp 4 với chiều dài 300 m.
Chiều rộng 1,5 m giúp bà con.
Thoát khỏi cảnh ngập lụt lầy lội.
Vào mùa mưa và ảnh hưởng của triều cường. Cái tuyến hẻm này là rất là quan trọng đối với người dân địa phương ở đây, nhất là những các hộ gia đình trong này. Khi mà ngày xưa tới giờ thì con hẻm này nó thấp, triều cường.
Giờ nó đang lên là rất là cao. Mà hàng năm thì tụi tôi đã đi lại khó khăn và đồng thời mấy cháu nhỏ đi học nó cũng rất là khó khăn nữa, bế ra đường rồi xe cũng phải đem ra đường gửi hết.
Việc nâng cấp này sẽ giúp cho cái việc đi lại.
Của bà con trên địa bàn sẽ được thuận lợi hơn.
Góp phần chỉnh trang trong các tuyến hẻm.
Trong các khu vực dân cư.
Trong quá trình mà tiểu đoàn cảnh sát cơ động.
Thực hiện thi công tuyến hẻm.
Thì cũng nhận được rất nhiều sự hỗ trợ.
Từ người dân cũng như phía chính quyền.
Các bên cùng chung tay góp sức.
Để hoàn thành tốt cái việc thi công của tuyến hẻm.
Bên cạnh hoạt động an.
trong thời gian sinh xã hội lực lượng cảnh sát cơ động
Còn thường xuyên tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Và phối hợp với lực lượng chức năng địa phương.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn huyện Nhà Bè nói riêng.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Đơn vị sẽ tổ chức là thăm hỏi, tặng quà.
Gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và tặng các phần quà.
Cho gia đình nghèo.
Hoàn cảnh khó khăn, các em học sinh.
Nghèo, có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt học giỏi.
Và là 20 chiếc xe đạp.
Cho các em học sinh.
Có điều kiện khó khăn, không có điều kiện tốt.
Để các em trang bị tới trường.
Ngoài ra thì đơn vị.
Tổ chức giao lưu văn hóa, văn nghệ.
Thể dục thể thao với chỉ là các tổ chức.
Đoàn thể trên địa bàn đóng quân.
Nhằm tạo mối quan hệ đoàn kết.
Giữa dân với dân trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Ngoài ra, đơn vị cũng phối hợp với chính quyền.
Xã tuần tra kiểm soát.
Bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự.
Trên địa bàn đơn vị đóng quân.
Những hoạt động dã ngoại của lực lượng cảnh sát cơ động.
Thể hiện tinh thần xung kích tình nguyện.
Của tuổi trẻ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Góp phần động viên và chia sẻ những khó khăn.
Vất vả của nhân dân xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Nhất là đối với các em học sinh nghèo vượt khó.
Tạo động lực để khích lệ các em.
Nỗ lực phấn đấu vươn lên trong học tập.
Thưa quý vị, đây là không gian trong triển lãm hội hè The Fair.
Một hoạt động nằm trong dự án Winter Series.
Sầu Đông của nghệ sĩ Tricia Nguyễn Nguyễn Thanh Trang.
Sầu Đông là một dự án đã 3 năm.
Của nghệ sĩ này nhằm kết nối cộng đồng.
Dùng ngôn ngữ của nghệ thuật để mọi người nhận thức.
Rõ hơn về những căn bệnh về trầm cảm.
Về những bệnh về tâm lý tâm thần.
đến năm thứ ba dự án này lấy tên là the clearing

Để không chỉ tiếp cận hiểu thêm.
Mà còn chỉ mọi người cách đối mặt đối diện.
Và giải tỏa những căn bệnh tâm lý.

câu chuyện đầu tiên vào năm hai nghìn mười bảy

câu chuyện đầu tiên vào năm hai nghìn mười bảy
Là câu chuyện của.

Cái sự khởi đầu là.
Là cái giống như là vũ trụ.
Thì nó là màu xanh dương.
Thì năm ngoái là mình đi sâu vào trong.
Về sức khỏe tâm lý.
Mà hiểu rõ hơn về trầm cảm.
Và rối loạn lo âu.
Cái chủ đề đó tên là rừng.
Thì từ trong rừng đó là một cái phép ẩn dụ.
Về trầm cảm.
Thì năm nay là mình bước ra khỏi cái rừng đó.
Đến gần hơn với cái sự sáng tỏ.
Những cái suy nghĩ tiêu cực.
Thì mình sẽ cố gắng mình dùng nghệ thuật.
Thì đối với Trang là múa hoặc là vẽ.
Thì nó hỗ trợ cho Trang rất là nhiều.
Về cái phần đó. Live it a little bit, so my understanding.
Relatively there, and then we were trying to show it.
Bản thân tôi được chẩn đoán.
Cũng trải qua nhiều triệu chứng của bệnh tâm lý.
Của trầm cảm.
Bên cạnh đó, tôi phải đọc rất nhiều về căn bệnh này.
Để thể hiện triệu chứng cảm xúc ra động tác hình thể.
Những căn bệnh thể chất.
Bạn có thể cảm nhận rất rõ.
Biện pháp chữa trị cũng dễ dàng suy ra thuốc hay phẫu thuật.
Nhưng với các căn bệnh trầm cảm, bệnh tâm lý.
Nó len lỏi trong bạn mỗi ngày.
Và sẽ rất trầm trọng.
Nếu không có sự can thiệp và điều trị đúng cách.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn